Chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2000.
Nếu như năm ngoái người trồng đào lao đao vì thời tiết nắng ấm khiến đào nở bung trước Tết.
Thì năm nay thời tiết có thuận lợi để đào nở đẹp dịp Tết hay không?
Chúng ta sẽ cùng nghe ý kiến của người trồng đào tại làng đào Nhật Tân, Hà Nội trong phần phản ánh sau đây.
Năm nay thời tiết thay đổi thất thường khiến người trồng đào ở làng đào Nhật Tân, Hà Nội khó phán đoán.
Nếu thời tiết lạnh buốt sau đó lại nắng ấm kéo dài sẽ làm nhiều chủ vườn không kịp hãm tiến độ nở hoa, dẫn đến hoa nở sớm.
Hơn nữa, nắng mưa thất thường cộng với nắng hanh sương muối sớm kéo dài cũng là một nỗi lo khiến các hộ trồng đào đang thấp thỏm. Mỗi năm thì thời tiết thì khắc nghiệt hơn, mưa nhiều hoặc là nắng nhiều, nó rất là khó khăn cho chúng tôi, nên là chúng tôi cái kỹ thuật của chúng tôi nó thật là phải là để ý rất là tỉ mỉ từng tí một chi.
Là đời thứ ba trong gia đình có truyền thống trồng đào.
Dù có 50 năm kinh nghiệm với cây đào, nhưng ông Nguyễn Văn Hiệp cũng như nhiều hộ dân tại làng đào Nhật Tân cũng chỉ biết theo dõi và mong thời tiết sẽ thuận lợi.
Năm ngoái, nhà ông đã thua lỗ nặng vì thời tiết nóng ẩm khiến đào nở sớm.
Nhiều cái nó khó hơn, nó theo cái kỹ thuật của thị trường nữa.
Đâm là giờ uốn đào này.
Chia tay này, sửa tán này thì là đòi hỏi kỹ thuật cao.
Mà thời tiết nó không ủng hộ thì là mình mất nhiều công chăm sóc.
Phun thuốc, tắm tưới nó mất nhiều công.
Thì mới được cái cây đào nó lên nó tốt được.
Với anh Nguyễn Văn Vụ, chủ vườn đào Hiệp Vụ, những gốc đào tiến vua thất thốn được chăm sóc như những đứa con tinh thần.
Hơn trăm gốc đào thất thốn với giá trị cao đều được cho vào phòng ủ, tránh thời tiết độc hại thất thường.
Khí hậu thời tiết bây giờ thay đổi rất là thất thường.
Chỉ cần là rét quá thì cũng không được, mà nắng quá cũng không được.
Bà con sống trong sự thấp thỏm của cái dự báo thời tiết, làng nghề luôn luôn lúc nào cũng sợ là thời tiết nó thất thường.
Mà chỉ mong làm sao thời tiết nó ủng hộ bà con nông dân.
Bởi vì cả một năm trời bà con nông dân chỉ có ngóng chờ vào mỗi ngày Tết, nhất là ở trong khu vực làng nghề.
Tết Mậu Tuất năm 2000.

Những nông dân trồng đào đang thấp thỏm theo dõi diễn biến thời tiết.
Với mong muốn những cây đào còn đang e ấp nụ sẽ nở hoa, khoe sắc đúng dịp Tết.
Không phụ công chăm sóc người chồng trong suốt một năm.
Đó cũng là mong muốn chung của nhiều người có được cây đào đẹp trong gia đình mỗi khi Tết đến xuân về.